Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Đỗ Trọng Thuân, chú tại huyện Bảo Yên.
Khi đang trên đường vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Vào thời điểm trên, lực lượng phối hợp đã phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ xã Kim Sơn.
Đi xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Trọng Thuân mặc dù đã hạ kính xe nhưng vẫn cố thủ với nhiều vũ khí nguy hiểm.
Tổ công tác đã khống chế thành công đối tượng ngay sau đó và thu giữ hai bánh heroin.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Thuân khai nhận đã mua số ma túy trên.
Và đang trên đường vận chuyển về nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ vụ án.